Sau kỳ nghỉ Tết, phần lớn các điểm trường vùng cao của tỉnh Lai Châu đều có tỷ lệ học sinh đến trường thấp.
Các thầy cô giáo đã phải lặn lội đến từng điểm bản, từng nóc nhà và thậm chí là vào rừng để tìm kiếm, vận động học sinh đến trường.
Nhờ sự nỗ lực không mệt mỏi của các thầy cô giáo mà tỷ lệ chuyên cần của học sinh vùng cao Lai Châu đã có sự chuyển biến tích cực.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Những ngày đầu sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Nậm Manh, huyện Nậm Nhùn.
Tỷ lệ học sinh đến trường ở đây chỉ đạt khoảng 60% trên tổng số 453 học sinh toàn trường.
Nhà trường đã phải gộp các lớp và để lại số ít giáo viên ở trường, còn lại tập trung xuống cơ sở vận động học sinh ra lớp.
Chúng tôi đã phải ở lại ngủ tại bản và để đi đến từng hộ gia đình để vận động phụ huynh.
Cho các em ra lớp, thậm chí là chúng tôi còn phải đi xuống suối và chui cả vào trong rừng để tìm các em ạ.
Đối với thời gian sau Tết thì nhà trường đã phân công cán bộ, giáo viên, nhân viên đi đến tận các nhóm dân cư.
Đến tận các hộ gia đình để vận động học sinh trở lại trường.
Ngoài ra thì cũng làm văn bản thông báo thời gian nhập học sau Tết.
Thông báo đến toàn thể phụ huynh học sinh.
Chỉ đạo giáo viên trực tiếp gọi điện đến phụ huynh học sinh để phụ huynh học sinh vận động con em, đưa con em xuống trường.
Tuần đầu sau kỳ nghỉ Tết, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu, tỷ lệ chuyên cần của học sinh chỉ đạt ở mức 60.
Vì vậy, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện đã phải chỉ đạo quyết liệt đến các đơn vị trường.
phối hợp với các đơn vị trường phối hợp với các đơn vị trường phối hợp với các đơn vị trường
Và hội cha mẹ học sinh trực tiếp xuống tận từng nhà học sinh để vận động các em ra lớp.
Đồng thời tăng cường tổ chức các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao, các trò chơi dân gian nhằm thu hút học sinh ra lớp.
Nhờ vậy mà đến thời điểm hiện tại, tỷ lệ học sinh ra lớp đã đạt trên 90%.
Với những cái học sinh mà cái tính chuyên cần chưa cao thì Sở Giáo dục và Đào tạo cũng đã có chỉ đạo và các cơ sở cũng đã thực hiện.
Đó là theo dõi cụ thể đến từng cái đối tượng của học sinh.
Những học sinh chưa đến lớp trong cái thời điểm ngay sau Tết.
Và trên cơ sở đó thì xây dựng cái kế hoạch để bồi dưỡng, để bồi dưỡng cái kiến thức cho các em.
Cho phù hợp với những cái bài mà các em chưa được học trong những các buổi chiều hoặc trong những cái tiết ôn tập, ôn luyện của nhà trường.
Mặc dù đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Lai Châu đã có tỷ lệ huy động học sinh ra lớp đạt trên 90%.
Tuy nhiên, vẫn còn những điểm trường có tỷ lệ huy động học sinh ra lớp thấp, chỉ đạt trên 70%.
Ngành giáo dục và đào tạo Lai Châu tiếp tục chỉ đạo các trường theo dõi chặt chẽ số lượng học sinh.
Và có kế hoạch dạy bổ sung kiến thức cho các em có tỷ lệ chuyên cần thấp sau dịp Tết để các em bắt nhịp kiến thức cùng các học sinh khác.